Xin chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, mưa tại Bắc Bộ tạm thời giảm hơn về diện và lượng.
Có chăng chỉ xuất hiện cục bộ về thời điểm đêm và sáng tại các tỉnh vùng núi.
Trong cơn dông cần đề phòng gió giật mạnh.
Ban ngày trời có nắng nhưng không quá gắt.
Nhiệt độ ban trưa tại khu vực này sẽ phổ biến là 31 đến 34 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong vòng 24 giờ tới.
Những cơn mưa rào tiếp tục xảy ra rải rác tại khu vực này.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa, mưa to và rông trong thời điểm đêm và sáng.
Cần đề phòng gió giật mạnh.
Do có mưa nên nhiệt độ ban ngày sẽ không quá cao, chỉ từ 31 đến 34 độ lúc trưa chiều.
Còn đối với khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn, trời khá oi bức vào thời điểm ban trưa.
Với nhiệt độ cao nhất có thể đạt 32 ba mươi năm độ.
Sau đó đến chiều tối, mưa rông xuất hiện rải rác, làm giảm bớt không khí oi bức vào ban ngày.
Với các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai.
Do ảnh hưởng của đới gió Tây Nam nên khu vực này liên tục có mưa rông rải rác.
Vào chiều tối. Trong cơn dông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày trời tạnh ráo hơn, nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng.
Đến 32 độ ở Tây Nguyên và 31 đến 34 độ ở Nam Bộ.
Trên biển, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa rào rải rác và có nơi có rông, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Tại khu vực Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa thông thoáng.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 26 đến 33 độ và 28 đến 34 độ.
Khu vực Hà Nội có mây, ngày nắng, đêm và sáng có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.